Chuyển sang một số tin tức COVID-19 thế giới.
Thưa quý vị, chính quyền Đài Loan Trung Quốc mới đây đã phê duyệt mũi vaccine tăng cường thứ hai.
Cho người từ 65 tuổi trở lên và liều tăng cường thứ ba cho người bị suy giảm miễn dịch.
Việc phê duyệt tiêm mũi vaccine COVID-19 tăng cường nói trên của Đài Loan.
Nhằm mục tiêu đẩy mạnh cuộc chiến chống lại sự gia tăng đột biến số ca bệnh trong nước.
Trong khi Đài Loan đang đối phó với sự gia tăng các ca bệnh tại địa phương.
Con số nhìn chung vẫn được coi là mức thấp, 13.164 ca kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Và chỉ có 4 người tử vong do COVID-19, với hơn 99% những người nhiễm bệnh ở thể nhẹ hoặc không có triệu chứng.
Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh Đài Loan cho biết đã chấp thuận tiêm mũi nhắc lại thứ hai cho người cao tuổi.
Cũng như người dân tại các cơ sở chăm sóc dài hạn.
Những người có hệ thống miễn dịch bị tổn hại, bao gồm cả bệnh nhân phải lọc máu.
Và những người đã được cấy ghép nội tạng nằm trong nhóm được tiêm mũi tăng cường thứ ba.
Tiêm mũi tăng cường thứ hai hoặc thứ ba nên được triển khai sau ít nhất 5 tháng sau lần tiêm cuối cùng.
Và có thể lựa chọn trong số các loại vaccine của Moderna, Pfizer-BioNTech, Medigen hoặc Novavax do Đài Loan sản xuất.
Khoảng 80% trong số 23 triệu người dân Đài Loan hiện đã được tiêm hai mũi vaccine cơ bản.
Và hơn một nửa đã được tiêm liều nhắc lại, trong khi yêu cầu đeo khẩu trang bắt buộc vẫn được duy trì.
Chính quyền Đài Loan đã ra cảnh báo rằng số ca mắc COVID-19 sẽ tăng hơn nữa do biến thể Omicron.

Trung Quốc vẫn đang áp dụng chính sách Zero Covid để chống dịch.
Bên cạnh đó, việc bao phủ vaccine đối với đất nước đông dân nhất thế giới cũng đang được đẩy nhanh tiến độ.
Nhằm mục tiêu tạo ra miễn dịch cộng đồng, sớm đẩy lùi và giảm thiểu tỷ lệ tử vong do COVID-19.